Tại thành phố Hải Phòng cũng đã diễn ra lễ trao giải báo chí vì một Hải Phòng phát triển.
Mục đích nhằm đẩy mạnh thông tin, tuyên truyền về thành công của các nhà đầu tư vào thành phố Hải Phòng.
Trên các lĩnh vực công nghiệp, dịch vụ, nông nghiệp, thủy sản. Tôn vinh và ghi nhận những đóng góp quan trọng.
Của cộng đồng doanh nghiệp, các nhà đầu tư đối với những kết quả đạt được của thành phố.
Sau 3 tháng phát động, đã có hơn 150 tác phẩm của gần 100 tác giả, nhóm tác giả.
Cộng tác viên đến từ 20 cơ quan báo chí trên địa bàn thành phố tham gia.
Kết quả, ban tổ chức đã trao một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba, 10 giải khuyến khích và 5 giải cây bút triển vọng.